Tại tỉnh Lào Cai, sau huyện Mường Khương, tại Lào Cai đã xuất hiện thêm một ổ dịch tả lợn châu Phi mới ở xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên.
Cùng với việc xử lý ổ dịch, huyện Bảo Yên cũng tập trung cao độ cho công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Tăng cường lực lượng tại ba chốt kiểm soát ra vào địa bàn, kiên quyết khoanh vùng ổ dịch.
Khống chế không để lây lan ra các hộ chăn nuôi xung quanh cũng như các xã lân cận.
Tuyên truyền nhân dân thực hiện tốt 5 không gồm không giấu dịch, không mua bán, vận chuyển lợn bệnh, lợn chết.
Không vứt lợn chết ra môi trường, không giết mổ tiêu thụ, không sử dụng thức ăn dư thừa, thức ăn tận dụng chưa qua xử lý nhiệt.